Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày gần đây thì số ca lây nhiễm mắc Covid-19 trong cộng đồng tại Hà Nội.
Tiếp tục thiết lập những cột mốc mới lên tới trên 20.000 ca mỗi ngày.
Điều này dẫn tới tình trạng quá tải tại các trạm y tế xã phường khi mà người dân phải chờ đợi xếp hàng rồng rắn để xin xác nhận F0.
Thậm chí còn nhiều người đã phải đi lại nhiều lần mới có thể hoàn thành xong các thủ tục xác nhận.
Trước tình trạng này, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã yêu cầu áp dụng sử dụng phần mềm quản lý người nhiễm F0.
Cấp giấy xác nhận xuống từng tổ dân phố, trao tận tay cho người dân.
Việc làm này đã kịp thời phát huy hiệu quả và giảm tải áp lực cho các trạm y tế xã phường.
Hạn chế tình trạng lây nhiễm khi tập trung đông người.
Mô hình hoạt động này cũng hiện đã nhận được sự đồng thuận ủng hộ của đông đảo ý kiến cư dân mạng.
Theo đó, với phần mềm quản lý F, thông tin của người nhiễm sẽ ngay lập tức được cập nhật.
Trạm trưởng y tế sẽ phê duyệt khỏi bệnh cho bệnh nhân.
F chỉ cần chụp ảnh test âm tính và gửi ảnh qua nhóm Zalo.
Sau đó, Ủy ban nhân dân phường sẽ ra văn bản xác nhận hết thời gian cách ly, chuyển xuống tổ dân phố để gửi tận tay người dân.
Những trường hợp bị thất lạc, người dân ra bộ phận một cửa của phường để được cấp lại.
thủ tục không quá mười phút

Quy trình đơn giản này đã tháo gỡ những bức xúc của người dân liên tục những ngày vừa qua khi phải xếp hàng chờ đợi tại các trạm y tế.
Cách làm này cũng nhận được sự chia sẻ và đánh giá cao từ nhiều ý kiến cư dân mạng.
May quá, đợt này bị nhiễm, mình được cấp giấy chứng nhận F mang đến tận nhà.
Cầm tờ giấy mà nhiều cảm xúc.
Đọc báo thấy mọi người xếp hàng mà sợ quá.
Thời đại 4.0 rồi mà người dân vẫn phải trực tiếp đi xin, dữ liệu người dân được thu thập cập nhật hết rồi.
Nên áp dụng khoa học công nghệ vừa quản lý tốt.
Vừa tránh sai sót lại vừa tiết kiệm được thời gian, công sức đi lại của cả nhân viên y tế và người dân.
Cách đây một tuần mình bị F0, gọi y tế phường không được, đi tận 3 lần.
Chờ vài tiếng đồng hồ mới xin được xác nhận F.
Triển khai sớm bằng công nghệ như thế này có phải đỡ khổ hơn cho người dân không?
Cùng với đó, hiện nhiều địa phương cũng đã chủ động sáng tạo nhiều cách làm như ứng dụng mạng xã hội.
Hay bằng phần mềm công nghệ nhằm kịp thời tiếp nhận thông tin người dân nhiễm hoặc nghi nhiễm covid mười chín.
Đồng thời, người dân cũng được hướng dẫn tự khai báo thông tin sức khỏe thông qua các ứng dụng phần mềm.
Điều này cũng tạo ra cơ chế quản lý, giám sát chặt và ngăn không để dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Việc khai báo online, cấp giấy online đối với những trường hợp F như thế này.
Sẽ xác nhận được đúng thời gian nhiễm, điều trị của nhiều F tại nhà.
Việc này liên quan đến chế độ chính sách, bảo hiểm xã hội, thiết thực và hiệu quả.
Hàng ngày tôi tự vào link để khai báo thông tin sức khỏe.
Như thế, lực lượng y tế cũng đỡ vất vả hơn.
Công nghệ đâu cần gì cao xa, những tiện ích dễ làm thế này cũng rất hiệu quả rồi.
Nhiều nơi như chỗ tôi ở chưa thấy áp dụng, vẫn phải ra y tế phường xin xác nhận.
Cần phải triển khai đồng bộ, có như thế thì người dân mới an tâm điều trị F tại nhà.
Trước tình hình số F tại nhiều địa phương gia tăng nhanh chóng.
Số lượng F hiện đang điều trị tại nhà chiếm trên 70%.
Để đáp ứng các yêu cầu thăm khám và theo dõi.
Nhiều địa phương đã thành lập các tổ y tế lưu động hay các tổ hỗ trợ f.
Trên cơ sở đó, kết nối F với các tổ y tế cơ sở để cập nhật thông tin.
Báo cáo về tình hình sức khỏe cho cán bộ y tế theo dõi.
Việc cần có những cơ chế, cách làm linh hoạt phù hợp với tình hình dịch bệnh hiện nay.
Là vấn đề hiện nhận được nhiều sự quan tâm của cư dân mạng.
Tránh tình trạng dập khuôn, máy móc và tạo tâm lý tinh thần thoải mái cho các f điều trị tại nhà.
Theo quy định của Bộ Y tế, người dân có thể được xác định là F khi thực hiện xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Và được nhân viên y tế giám sát gián tiếp thông qua các phương tiện từ xa.
Cần phải áp dụng thống nhất việc cấp giấy xác nhận F, tránh mỗi nơi mỗi kiểu.
Việc cán bộ y tế chuyển các giấy tờ xác nhận F hoàn thành cách ly đến cán bộ tổ dân phố.
Rồi chuyển về cho từng hộ dân là hợp lý.
Chỉ trừ trường hợp người dân cần gấp, có thể trực tiếp lên trạm y tế phường xin xác nhận.
Các trạm y tế phường xã cần phải đẩy mạnh tuyên truyền để người dân biết các hướng dẫn.
Gửi trực tuyến, không cần đến trực tiếp.
Cán bộ cũng phải được tập huấn kỹ, tránh trường hợp người dân hỏi trực tuyến nhưng lại trả lời trực tiếp.
Có như vậy mới tạo ra hiệu quả áp dụng công nghệ.
Thủ tục nhanh gọn và không còn cảnh người dân xếp hàng dài chờ đợi cấp giấy xác nhận khỏi bệnh COVID-19.
Mô hình ứng dụng phần mềm quản lý F đã và đang đem lại nhiều tín hiệu tích cực.
Bạn suy nghĩ gì về nội dung này? Hãy chia sẻ trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.